Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Trong năm 2019 sẽ đẩy nhanh các dự án giao thông trọng điểm của thành phố nhằm khắc phục từng bước những bất cập của giao thông thủ đô.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tiếp tục rà soát, xử lý các điểm đen về tai nạn giao thông, các điểm ùn tắc giao thông.
Tập trung hoàn thành trong năm các dự án xén mở rộng đường gom đại lộ Thăng Long, đường Lê Quang Đạo và mở rộng mặt đường Âu Cơ, Nghi Tàm để giảm ùn tắc giao thông.
Đồng thời, phối hợp với các chủ đầu tư, các đơn vị liên quan đẩy nhanh tiến độ thi công các nhà ga S9, S10, S12 của dự án tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà.